Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio hôm qua đã có cuộc hội đàm song phương.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra ở New Delhi của Ấn Độ.
Theo đó, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí thúc đẩy việc tổ chức hội nghị thượng đỉnh ba bên Hàn Nhật Trung.
Theo thông cáo của Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, tại cuộc hội đàm, Tổng thống Yoon Suk Yeol cho rằng.
Hai bên cần duy trì các cuộc gặp thiết thực trong nửa cuối năm nay, đồng thời thúc đẩy việc tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc.
Thủ tướng Nhật Bản cũng cho hay ông sẽ hưởng ứng tích cực.
Hiện Hàn Quốc vẫn giữ cương vị Chủ tịch Hội nghị thượng đỉnh Hàn Nhật Trung và Seoul đang thúc đẩy tổ chức hội nghị vào cuối năm nay.
Nếu diễn ra, đây sẽ là hội nghị thượng đỉnh ba bên Hàn Nhật Trung đầu tiên trong vòng 4 năm qua.
Một số hội nghị dự kiến tổ chức đã bị hủy do đại dịch COVID-19, cũng như một số tranh cãi xung quanh các vấn đề lịch sử giữa Nhật Bản và Hàn Quốc.